Lãnh đạo Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an Hà Nội cho biết để bảo đảm an ninh trật tự trước và sau trận thi đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và Syria vào lúc 19 giờ 30 phút tối nay, đơn vị đã huy động 50% quân số trực, trong đó có 60 tổ công tác tuần tra lưu động.
Cũng theo lãnh đạo Trung đoàn Cảnh sát cơ động, đối với người dân xuống đường cổ vũ cho đội tuyển, các tổ công tác sẽ bảo vệ để bảo đảm an toàn, tránh ùn tắc giao thông.
Với những hành động quá khích như đập phá, gây rối trật tự, đua xe trái phép, cảnh sát sẽ xử lý nghiêm.
Ngoài ra, trung đoàn còn bố trí 15 tổ công tác 141 để phát hiện, ngăn chặn những hành vi vi phạm giao thông, an ninh trật tự.
Với người dân xuống đường cổ vũ cho đội tuyển, các tổ công tác sẽ bảo vệ để đảm bảo an toàn, tránh ùn tắc.
Còn với những hành động quá khích như đập phá, gây dối trật tự, đua xe trái phép, đơn vị sẽ tập trung xử lý nghiêm.
Cũng trong sáng nay, đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết, đơn vị huy động tối đa lực lượng để ứng trực sau trận đấu.
Hơn 100 chiến sĩ được lệnh chốt tại các tuyến đường trung tâm, phối hợp cùng các lực lượng khác để phân luồng giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng còn cử 13 tổ sẽ tuần tra từ tối nay đến 6 giờ sáng mai để cùng với các tổ công tác 141 phòng chống đua xe.
Dự kiến sẽ có khoảng trên 300 cảnh sát cơ động, 200 cảnh sát giao thông sẽ bảo vệ an ninh, chống đua xe vào tối nay.